Đủ loại, bao bì ở ngoài có xuất hiện chữ Thái Lan, Hàn Quốc. Tuy nhiên, khi hỏi về nguồn.
trong nhân nhân này là bánh gì đơn quy

Chúng tôi được giới thiệu loại bánh Choco Pie được nhái.

Mặt hàng bánh kẹo kém chất lượng bắt đầu lột xác để trở thành mặt hàng bắt mắt trang trí.
Có thể thấy, đây chính là lý do mà rất nhiều chủ cơ sở cần lúc này là làm sao để hạ giá thành sản phẩm tối đa.
Cạnh tranh với các thương hiệu nổi tiếng, chứ không phải là vấn đề chất lượng sản phẩm cho người tiêu dùng.
Mặt khác, các sản phẩm bánh kẹo nhái gần giống tên đang lợi dụng những lỗ hổng về quản lý thị trường.
Đưa người dùng vào ma trận các loại hàng hóa kém chất lượng.
Rồi một số các hàng làm hàng giả nhái rất nhiều, Choco Phai gì, Choco Phe gì đầy.
Nhưng mà chính quyền địa phương ở đấy tại sao không biết?
Vai trò của chính quyền địa phương và quản lý thị trường ở cơ sở phải chịu trách nhiệm vấn đề này.
Chạm vào phần nổi.
Của tảng băng chìm buôn lậu gian lận thương mại.
Và như thế là người tiêu dùng chết, vi phạm quyền lợi tiêu dùng nhất trong dịp Tết này.
Chỉ còn vài tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Quý Mão.
Đây là dịp cao điểm người dân mua các loại bánh kẹo, rượu, bia để làm quà biếu, thờ cúng và đãi khách.
Lợi dụng nhu cầu mua sắm của người dân, thị trường bánh kẹo Tết xuất hiện không ít các loại bánh kẹo giả.
Nhái các thương hiệu lớn nhưng được bán với giá rẻ để lừa người tiêu dùng.
Đúng là người tiêu dùng trong trường hợp này thì đã tự đánh mất cái quyền lựa chọn của mình.
Khi lựa chọn thì chúng ta phải xem xét hàng hóa đó nguồn gốc xuất xứ thế nào.
Có đảm bảo những quy định về ghi nhãn hàng hóa hay không.
Vậy thì bây giờ chúng ta là đi đến các cái sản phẩm nhập lậu, có thể là do giá nó rẻ vân vân.
Thì có nghĩa là những cái rủi ro nó rất là cao, nhất là đối với những hàng liên quan đến sức khỏe.
Thực phẩm, thuốc chữa bệnh.
Luật bảo vệ tiêu dùng đã quy định rồi, người tiêu dùng phải ngoài cái 8 quyền lợi thì có hai nghĩa vụ.
Một trong nghĩa vụ là cái gì? Là phải xem xét hàng hóa kỹ trước khi mua.
Và trong đó thì phải chú ý đến nguồn gốc xuất xứ.
Các chuyên gia khuyến cáo người tiêu dùng chỉ mua sản phẩm đóng gói có nguồn gốc, xuất xứ rõ ràng.
Cần quan sát kỹ đầy đủ thông tin trên bao bì sản phẩm quy định.
Như tên sản phẩm, thông tin về nơi sản xuất, ngày sản xuất.
Hạn sử dụng, định lượng, thành phần, hướng dẫn sử dụng, hướng dẫn bảo quản, thông tin cảnh báo.
Đối với sản phẩm nhập khẩu thì phải có nhãn phụ thể hiện những nội dung bắt buộc bằng tiếng Việt.